Sau 120 phút chiến đấu đầy quả cảm, tuyển nữ Việt Nam đã vô địch SEA Games 30 môn bóng đá nữ một cách đầy thuyết phục khi đánh bại Thái Lan với tỷ số 1-0.
Để động viên kịp thời thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ủy ban Olympic Việt Nam cùng một số đơn vị đã quyết định thưởng cho các cô gái vàng Việt Nam, đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam.
Ngay sau thành tích ấn tượng này, tin vui về tiền thưởng đã liên tục đến với các cô gái Việt Nam.
Về cập nhật trên trang thông tin Chính phủ đã đăng tải thông tin, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã vận động được các nguồn xã hội hóa để thưởng cho mỗi nữ cầu thủ một chiếc xe máy loại tốt.
Ông Nguyễn Ngọc Thiện, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Chủ tịch Ủy ban Olympic Việt Nam thưởng 1 tỷ đồng.
VFF cũng tặng thưởng cho thành tích của đội tuyển nữ Việt Nam 1 tỷ.
Theo thống kê của VFF, còn có các tập thể cá nhân doanh nghiệp tặng thưởng số tiền lên đến gần 5 tỷ đồng.
Trước đó, với thành tích vào chung kết SEA Games 30, tuyển nữ Việt Nam nhận tiền thưởng đến 4 tỷ đồng từ VFF. Trưởng ban bóng đá nữ Phạm Thanh Hùng.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, đội tuyển nữ Việt Nam đã có hơn 11 tỷ đồng tiền thưởng, con số này sẽ còn tăng lên.
Đây là phần thưởng xứng đáng đối với các cầu thủ nữ Việt Nam sau khi họ vượt qua những khó khăn trong việc ăn uống thiếu thốn những ngày đầu.
Ra sân với tinh thần chiến đấu cao và mang về vinh quang cho Tổ quốc.